Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin dịch bệnh mới nhất cho quý vị khán giả.
Thưa quý vị, trước tình hình xuất hiện nhiều F0 hoàn toàn không có triệu chứng.
Sở Y tế tp hcm kiến nghị khẩn Bộ Y tế cho phép rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Đối với các trường hợp F không có triệu chứng đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Sở Y tế tp hcm vừa qua đã có văn bản khẩn gửi Bộ Y tế về việc kiến nghị rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Theo văn bản, từ ngày 1 tháng 10, tp hcm triển khai áp dụng thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các hoạt động sản xuất và sinh hoạt xã hội được khôi phục.
Đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười tám tuổi trở lên.
Với mũi một đạt hơn 99% và mũi hai đạt 83%.
Riêng đối với trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Mũi một đã đạt 95% và dự kiến tiêm mũi hai vào tuần cuối tháng 11.
Báo cáo số liệu từ các quận huyện cho thấy, số ca mắc mới ở hầu hết 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đều có xu hướng tăng nhẹ.
Đặc biệt tại 5 quận huyện có số ca mắc mới tăng cao, đó là huyện Bình Chánh, Hóc Môn, thành phố Thủ Đức, quận Bình Tân và quận 12.
Hiện nay thành phố đang cách ly và điều trị 66 722 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 48 903 f đang được cách ly tại nhà.
Và 5.185 f tại khu cách ly tập trung, chiếm tỷ lệ khoảng 81.
Đây đều là các trường hợp không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Để thích ứng với tình hình dịch bệnh COVID-19 trong giai đoạn mới.
Thành phố đã tiếp tục triển khai các phương án.
Thứ nhất là cách ly f tại nhà đối với các trường hợp đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Hoặc chuyển vào khu cách ly tập trung quận huyện nếu không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thứ hai, đối với các trường hợp có triệu chứng cần can thiệp y tế.
thì chuyển vào bệnh viện điều trị covid mười chín
Tầng hai, tầng ba.
Sở Y tế cho biết, từ khi áp dụng hướng dẫn chuẩn đoán điều trị do Bộ Y tế ban hành.
Đặc biệt là sử dụng thuốc Monupiravir.
Đã có nhiều trường hợp f hoàn toàn không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Và mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly.
và có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly đủ 14 ngày.
Việc kéo dài thời gian cách ly cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày.
Khiến cho tình trạng quá tải tại khu cách ly tập trung và các bệnh viện là khó tránh khỏi.
Trước tình hình đó, trên cơ sở đề xuất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
và thành phố Thủ Đức để giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Sở Y tế tp hcm kiến nghị Bộ Y tế cho phép thành phố thí điểm.
Rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Đối với các trường hợp f không có triệu chứng, đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Sở Y tế tp hcm mong Bộ Y tế xem xét chấp thuận đề xuất trên.
Để gia tăng hiệu quả trong công tác chăm sóc, điều trị f.
Duy trì mục tiêu hạn chế các trường hợp bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Bởi sự sợ hãi, lo lắng khi biết mình là F0, rất nhiều người đã tự động sử dụng túi thuốc B.
Mà không có một chỉ định nào của bác sĩ.
Túi thuốc B với các loại thuốc kháng viêm, kháng sinh được cấp phát.
Là để dùng cho f tình.

F không triệu chứng nhẹ cũng đang lạm dụng túi thuốc này.
Mang theo nhiều nguy hiểm tới tính mạng.
Thuốc kháng sinh, kháng viêm tràn lan cũng là một nguyên nhân.
Khiến cho các f dễ dàng mua thuốc để tự chữa tại nhà.
Bác sĩ Lê Bá Công, trưởng trạm y tế phường Bình Triều, tp Thủ Đức cho biết.
Nhiều f cách ly tại nhà trên địa bàn tự uống thuốc kháng viêm.
Chứa corticoid dù không có chỉ định.
Khi chúng tôi đến nhà thăm khám, người bệnh mới nói đang sử dụng loại thuốc này.
Đa phần đơn thuốc là truyền miệng.
Chúng tôi phải nhắc bệnh nhân ngưng dùng nếu không có chỉ định của bác sĩ, bác sĩ Công nói.
Trạm y tế phường Bình Triều, tp Thủ Đức trong đợt dịch thứ tư.
Đã quản lý gần 8 f tại nhà.
Theo quy định, khi f liên hệ các trạm y tế.
Sẽ được cấp hai túi thuốc A và B kèm theo hướng dẫn sử dụng.
Qua ghi nhận của Sở Y tế cơ sở, rất nhiều F lạm dụng thuốc kháng viêm.
Khiến cơ thể bùng phát cơn nhiễm khuẩn, nhiễm trùng.
Nhiều trường hợp phải chuyển lên tuyến cao nhất.
Điều trị bằng kỹ thuật tiên tiến như lọc máu, thở máy.
Nhiều f xác nhận túi thuốc A gồm vitamin, paracetamol quá quen thuộc.
Nên họ không tin có tác dụng với COVID-19.
Vì thế, họ sử dụng túi B với các loại thuốc đặc trị, kỳ vọng sẽ sớm khỏi bệnh.
Các loại thuốc kháng viêm, kháng đông trong túi thuốc B có số lượng đủ dùng trong 3 ngày.
Tuy nhiên, đây là các loại thuốc đặc trị, chỉ sử dụng cho trường hợp đặc biệt, có chỉ định của bác sĩ.
Tất cả các túi thuốc được cấp phát đều kèm theo hướng dẫn sử dụng.
Nhưng không ít người có tâm lý uống nhầm còn hơn bỏ sót.
Nhiều nơi, y tế quá tải, người bệnh cũng không biết hỏi ai.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Nhóm thuốc trên sẽ rất nguy hiểm nếu dùng trong trường hợp chưa cần thiết.
Lạm dụng, dùng sai thời điểm có thể biến từ thuốc chữa bệnh thành độc dược chết người.
Tại trung tâm điều trị covid mười chín bệnh viện Quân Y 175.
Thời gian gần đây tiếp nhận từ 20 đến 30 ca nặng mỗi ngày.
Trong đó có nhiều f mang theo tình trạng nhiễm trùng.
Nguyên nhân là do lạm dụng thuốc chứa corticoid kéo dài.
Bác sĩ Vũ Đình Ân, Phó Giám đốc Trung tâm Điều trị COVID-19, Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Thuốc chứa corticoid sẽ làm giảm đi khả năng đáp ứng miễn dịch với các vi khuẩn.
Phổi tổn thương nặng, viêm hoại tử, điều trị sẽ mất nhiều thời gian, tỷ lệ tử vong cao.
Với những f thừa cân, lớn tuổi, suy hô hấp, biến chứng sẽ càng nhanh và khó lường.
Bác sĩ Ân cho biết, nhiều bệnh nhân tự dùng thuốc đến 15 20 ngày.
Khi nhập viện đã ở giai đoạn sốc, nhiễm trùng, nguy kịch.
Bác sĩ Diêu Hà Lam, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Giã chiến số 3.
tp Thủ Đức cho biết, thuốc kháng viêm được xác nhận có kết quả tốt.
Khi bệnh nhân covid mười chín ở tình trạng nặng.
Đối với những bệnh nhân phải thở máy.
Việc điều trị corticoid được chứng minh là làm giảm tỷ lệ tử vong.
Mặc dù corticoid có lợi cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nhưng không có nghĩa là có thể dùng ở bất cứ giai đoạn nào, bác sĩ Lam cảnh báo.
Thuốc chỉ sử dụng cho những trường hợp bệnh nhân suy hô hấp.
Giảm nồng độ oxy trong máu sp 2 dưới 93%.
Những f chỉ sốt, ho, sổ mũi nhức đầu chưa phải là đối tượng sử dụng.
Bên cạnh túi thuốc B được cấp phát.
F hiện nay nhận được khá nhiều túi thuốc COVID-19 tử thiện.
Khi thành phố hết giãn cách, việc mua thuốc thuận lợi hơn.
Với tâm lý lo sợ, nhiều người tiếp tục tích chữ thuốc kháng viêm.
Kháng đông theo các đơn thuốc lan tràn trên mạng.
Có thể phải xem xét lại việc cấp phát thuốc B một cách chặt chẽ có điều kiện.
Một bác sĩ điều trị COVID-19 tại bệnh viện giã chiến bày tỏ.
Hiện nay, mạng lưới thầy thuốc đồng hành, đường dây nóng, trạm y tế lưu động đã hoạt động trở lại.
Vì vậy F tại nhà cần hết sức cẩn trọng, tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi uống bất kỳ loại thuốc nào.
Để tránh những hậu quả khó lường.
Bệnh nhân covid mười chín phần lớn sau điều trị từ 7 đến mười ngày sẽ âm tính.
Tuy nhiên, nếu sử dụng corticoid không đúng cách sẽ khiến virus tồn tại lâu hơn.
Vì đây là thuốc ức chế miễn dịch.
Nhiều trường hợp dùng corticoid không đúng giai đoạn đã làm tình trạng COVID-19 kéo dài gần 2 tháng.
mà vẫn chưa thể âm tính, bác sĩ Diêu Hà Lam khuyên cáo.
Theo Sở Y tế tp hcm, thuốc Monopiravir trong kho của thành phố chỉ đủ cấp phát trong 2 ngày tới.
Vì vậy, đề xuất Bộ Y tế cung ứng thêm 100.000 liều phục vụ người bệnh.
Sở đã có văn bản khẩn gửi Cục Khoa học Công nghệ, Bộ Y tế về việc hỗ trợ thuốc Monopiravir.
Đây là thuốc dùng trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các F0 triệu chứng nhẹ.
Theo Sở Y tế, tp hcm hiện có khoảng 55 bệnh nhân F đang cách ly tại nhà và cơ sở tập trung.
Thành phố ghi nhận xu hướng F đang tăng cao tại nhiều địa phương.
Nhu cầu sử dụng Monopiravir cũng tăng tương ứng.
Tuy nhiên, thành phố chỉ còn tồn kho 2.000 liều Monopiravir và sẽ cấp phát hết trong 2 ngày nữa.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị cho bệnh nhân, Sở Y tế đề nghị xem xét cấp bổ sung 100.000 liều Monopiravir cho tp hcm.
Trước đó, Bộ Y tế đã cấp 110 liều Monopiravir cho thành phố.
Bao gồm 50.000 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam và 60.000 liều Monupiravir 200 mg Optimus Ấn Độ.
Sở Y tế tp hcm đã điều chuyển 43 liều cho các tỉnh.
Cấp 67 liều monopiravir cho các trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Các trạm y tế, trạm y tế lưu động, bệnh viện giã chiến và bệnh viện điều trị cho f.
Chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiravir cho các bệnh nhân COVID-19 nhẹ tại nhà và cộng đồng.
đang được Sở Y tế và Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch triển khai.
Trước đó, nhiều F0 cách ly tại nhà ở tp hcm phản ánh rất khó tiếp cận loại thuốc này dù có nhu cầu và đủ điều kiện.
Sở Y tế tp hcm đã tổ chức 10 đoàn thanh kiểm tra công tác chăm sóc f tại nhà, kịp thời chấn chỉnh tình trạng trên.
Monupiravir là loại thuốc sử dụng có điều kiện.
F phải đảm bảo có triệu chứng nhẹ, trên 18 tuổi, không có bệnh nền gan thận, không mang thai hay có kế hoạch mang thai.
Bên cạnh đó, người bệnh phải ký cam kết tham gia chương trình thử nghiệm trước khi dùng thuốc. Thưa quý vị khán giả, dịch bệnh ngày một khó kiểm soát với những biến thể, triệu chứng bệnh mới. Người dân phải chữa trị và cách ly theo chỉ định của Bộ Y tế và bác sĩ địa phương. Chỉ khi mọi người nghe theo chỉ đạo của nhà nước.